Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên vừa ký văn bản hướng dẫn chi tiết việc tiêm vaccine COVID-19 Pfizer trên toàn quốc.
Bộ Y tế cho biết trong bối cảnh nguồn vaccine còn hạn chế trên toàn cầu, tiến độ cung ứng không đủ để đảm bảo mỗi người dân được tiêm đủ hai liều vaccine cùng loại khi đến lịch tiêm.
Vì vậy, một số quốc gia như là Canada, Đức, Pháp, Na Uy, Hàn Quốc đã áp dụng kết hợp hai loại vaccine COVID-19 khác nhau để tiêm cho người dân, đảm bảo hiệu quả phòng bệnh.
Nghiên cứu tại một số quốc gia cho thấy sau khi tiêm mũi 1 vaccine ngừa COVID-19 AstraZeneca và mũi 2 là vaccine Pfizer, cho thấy miễn dịch tương đương so với hai mũi tiêm Pfizer và cao hơn so với tiêm hai mũi AstraZeneca.
Một số quốc gia có khuyến cáo tiêm hai loại vaccine khác nhau để tăng hiệu quả miễn dịch.
Tuy nhiên, việc tiêm mũi 1 AstraZeneca và mũi 2 Pfizer có thể làm tăng nhẹ các phản ứng thông thường sau tiêm chủng như sốt, sưng đau tại chỗ tiêm.
Ngày 12 tháng 7.
Bộ Y tế đã ban hành quyết định phân bổ 746.460 liều vaccine Pfizer được cung ứng trong tháng 7 cho các địa phương và đơn vị để triển khai tiêm.
Bộ Y tế nêu rõ, trường hợp số lượng vaccine hạn chế thì ưu tiên sử dụng để tiêm mũi 2 cho những người đã tiêm mũi thứ nhất bằng AstraZeneca từ 8 đến 12 tuần nếu người được tiêm đồng ý.
bộ y tế đã ban hành quyết định phân bổ bảy trăm bốn mươi sáu bốn trăm sáu mươi liều vaccine pfizer được cung ứng trong tháng bảy cho những người đã tiêm mũi thứ nhất bằng astrazeneca từ tám đến mười hai tuần nếu người được tiêm đồng ý